Trong 1.145 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 22 tháng 10, đã có số ca điều trị khỏi là 1.046 ca, số ca còn đang điều trị là 64 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.652 người.